Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử giai đoạn 2 vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín Trustbank. Trong giai đoạn này, bị cáo Hứa Thị Phấn, nguyên cố vấn cao cấp Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín và 5 đồng phạm bị truy tố về hành vi chiếm đoạt gần 1.000.
400 tỷ đồng của Ngân hàng Đại Tín. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, lợi dụng việc nắm giữ gần 85% vốn điều lệ Ngân hàng Đại Tín Trust Bank, Hứa Thị Phấn đã thâu tóm và chỉ đạo cấp dưới làm các thủ tục để ngân hàng đầu tư trực tiếp 1.037 tỷ đồng vào 4 dự án bất động sản do ba công ty của Hứa Thị Phấn làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên, số tiền này bị cáo Phấn không sử dụng để đầu tư vào dự án như hợp đồng hợp tác mà rút tiền mặt để chiếm đoạt cá nhân và đến nay chối bỏ toàn bộ trách nhiệm thanh toán trả lại cho ngân hàng Đại Tín.
Thiệt hại thực tế do Hứa Thị Phấn gây ra từ sai phạm này là hơn 900 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Phấn còn chỉ đạo cấp dưới mua 4 bất động sản tại tp Hcm và Nha Trang với giá hơn 220 tỷ đồng, sau đó mua bán lòng vòng, nâng khống giá trị lên gấp 2 đến 8 lần.
Tiếp đó, Hứa Thị Phấn yêu cầu Hội đồng Quản trị Ban điều hành Ngân hàng Đại Tín mua lại các bất động sản này với giá hơn 660 tỷ đồng, gây thiệt hại cho ngân hàng thêm 437 tỷ đồng.
Thưa quý vị, làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh, quê quán tại xóm 11, xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, Nguyễn Năng Tĩnh là giáo viên tại trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Nghệ An đã lập trang Facebook Nguyễn Năng Tĩnh từ tháng 6 năm hai nghìn.
Từ khi thành lập đến ngày 17 tháng 6 năm 2018, Nguyễn Năng Tĩnh đã sử dụng trang Facebook này để đăng tải.
Chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video có nội dung tuyên truyền xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và nhà nước.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ, xâm phạm chính quyền nhân dân và chế độ chủ nghĩa xã hội.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vào ngày 27 tháng 5 năm 2019, Nguyễn Năng Tĩnh bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trên cơ sở nội dung vụ án, căn cứ vào các tài liệu trong hồ sơ vụ án đã được tranh tụng tại phiên tòa.
Các ý kiến của kiểm sát viên, bị cáo, người bào chữa sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử tuyên bố bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh đã phạm tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh 11 năm tù giam và 5 năm quản chế.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc xử lý kỷ luật Đại úy Lê Thị Hiền, người gây náo loạn ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 11 tháng 8 vừa qua.
Ngày hôm nay, Trung tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết, Đại úy Lê Thị Hiền, cán bộ đội cảnh sát giao thông.
Trật tự phản ứng nhanh, Công an quận Đống Đa, Hà Nội đã bị Đảng bộ quận Đống Đa khai trừ khỏi Đảng.
Trước đó, sau khi xem xét mức độ vi phạm của Đại úy Lê Thị Hiền, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an Hà Nội đã quyết định giáng hai cấp bậc hàm từ đại úy xuống trung úy và yêu cầu xuất ngũ đối với nguyên đại úy này.
Một thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, chỉ vì cháu Đạt không chịu ăn sáng, Nguyễn Văn Hải đã tàn nhẫn đánh con riêng của vợ hờ dẫn tới tử vong.
Rồi Tạo nói dối rằng cháu bé 7 tuổi bị ngã trong phòng tắm để qua mặt người dân và.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hải, trú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước, 20 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Hải có quan hệ tình cảm với Đoàn Thị Hồng Nga.
Hai người thuê phòng trọ tại khu phố 4 phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước để sống chung với nhau như vợ chồng.
Đến tháng 12 năm 2017, Nga đưa con riêng của Nga là cháu Nguyễn Thành Đạt về sống chung.
Trong khoảng thời gian chung sống, Hải nhiều lần hành hạ cháu Đạt.
Đỉnh điểm vào ngày 27 tháng 3 năm 2018, do cháu Đạt không chịu ăn sáng, Hải đã đánh đập khiến cháu bé bất tỉnh.
Sau khi sơ cứu không được, Hải tạo hiện trường giả rồi đưa cháu bé đi cấp cứu nhưng cháu đã tử vong.
Trong khi đang chuẩn bị đám tang, lực lượng công an xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh đã đến và phát hiện trên người cháu Đạt có nhiều thương tích.
Nên đã yêu cầu gia đình dừng việc mai táng để điều tra.
Biết sự việc đã bị phát hiện.
Nên Hải đã đến công an xã Lộc Tấn để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố điều hành giá xăng dầu kể từ 15 giờ ngày hôm nay.
Sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn, xăng E5 RON 92 tăng 255 đồng một lít, xăng RON 95 3 tăng 351 đồng một lít, dầu diesel 0.05S giảm 94 đồng một lít, dầu hỏa giảm 169 đồng một lít, dầu mazut 180 CST 3.5S giảm 575 đồng một kg. Như vậy, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau. Xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.507 đồng một lít, xăng RON 95 3 không cao hơn 20.796 đồng một lít, dầu diesel 0.05S không cao hơn 15.963 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 14.968 đồng một lít, dầu mazut 180 CST 3.5S không cao hơn 11.942 đồng một kg. Tiếp.
xăng ron chín mươi năm ba tăng ba trăm năm mươi một đồng một lít
Chào biên tập viên Thu Hương, xin kính chào quý vị và các bạn.

xăng e năm ron chín mươi hai không cao hơn mười chín năm trăm linh bảy đồng một lít
xăng ron chín mươi năm ba không cao hơn hai mươi bảy trăm chín mươi sáu đồng một lít

dầu hỏa không cao hơn mười bốn chín trăm sáu mươi tám đồng một lít
dầu mazut một trăm tám mươi cst ba năm s không cao hơn mười một chín trăm bốn mươi hai đồng một kg
tiếp theo chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý trong nhịp sống hai trăm bốn mươi bảy được cập nhật từ trường quay phía nam
hòa trí xin chào biên tập viên thu hương
Số thuốc lá nhập lậu tịch thu được trên cả nước là gần 10 triệu bao. Tuy nhiên, việc xử lý thuốc lá nhập lậu lại đang gặp khó khăn do những.
mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhập sống
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhập sống